Các đồng chí và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, hôm nay ngày 31 tháng 8, tại nhiều trại giam và trại tạm giam trên cả nước đã công bố quyết định đặc xá cho hơn 18.000 phạm nhân năm 2015. Trong số đó có 2.000 phạm nhân nữ và hàng chục phạm nhân có quốc.
Tại Hà Tĩnh, sáng nay, Công an tỉnh tổ chức lễ công bố quyết định đặc xá cho 15 phạm nhân chấp hành án tại trại tạm giam Công an tỉnh.
Được đặc xá tha tù trước thời hạn, nhiều phạm nhân đã bày tỏ sự cảm ơn sâu sắc đối với Đảng, Nhà nước và hứa quyết tâm trở thành công dân có ích cho xã hội.
Còn tại Nghệ An, vào sáng nay, Công an tỉnh tổ chức lễ công bố quyết định đặc xá của Chủ tịch nước cho 33 phạm nhân chấp hành án phạt tù.
Phạm nhân được hưởng đặc xá đợt này đều có quá trình cải tạo tốt, chấp hành nghiêm kỷ luật, nội quy, quy định trong thời gian chấp hành án.
Đây là điều kiện, cơ hội cho các can phạm nhân sớm hòa nhập cộng đồng, sống có ích cho gia đình và xã hội.
Đồng thời cũng là tiền đề cho các phạm nhân khác phấn đấu lao động cải tạo tốt để hưởng chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước trong những đợt đặc xá tiếp theo.
Vào sáng qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Để điều tra làm rõ vụ án mạng khiến bà Nguyễn Thị Lan tử vong trong ngôi nhà của mình tại ấp 5 xã Tân Khai, huyện Hớn Quản.
Ngay từ sáng sớm khi nghe hung tin bà Nguyễn Thị Lan bị sát hại đã có khá đông người dân hiếu kỳ đến hiện trường.
Khoảng 9 giờ sáng, cơ quan cảnh sát điều tra tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập dấu vết, vật chứng để phục vụ công tác điều tra.
Tại hiện trường, trong nhà bà Lan có rất nhiều dấu máu vương vãi khắp nhà.
Bà Lan đã tử vong trong buồng ngủ với nhiều vết đâm bằng dao nhọn và vùng ngực trái.
Theo thông tin ban đầu, nghi phạm là ông Phan Xuân Hiệu, chính là chồng bà Lan.
Nguyên nhân dẫn đến án mạng là do thời gian gần đây, giữa ông Hiệu và bà Lan có mâu thuẫn về tình cảm cũng như trong công việc làm ăn nên thường xảy ra cãi vã.
Đến khoảng 21 h 30 phút hôm qua ngày 29 tháng 8, khi các con đi chơi về thì phát hiện bà Lan đã tử vong.
Còn ông Hiệu bị thương nặng ở hai cổ tay với vết cắt đứt động mạch.
Sau đó ông Hiệu được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện vẫn chưa qua cơn nguy kịch. Cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra vụ án.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Bến Tre liên tiếp xảy ra nhiều vụ án mạng xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ.
Trong vòng chưa đầy 2 tháng thì đã xảy ra 5 vụ giết người do nguyên nhân xã hội.
Điều đáng nói là hầu hết hung thủ gây án đều là những thanh niên ở lứa tuổi đôi mươi và các vụ án mạng đều có liên quan đến tiệc nhậu.
Nhiều vụ giết người không phải do hận thù hay thanh toán ân oán giang hồ.
Mà chỉ vì những lý do vô cùng nhỏ nhặt cũng khiến cho nhiều thanh niên sẵn sàng tước đoạt đi mạng sống của người khác.
Địa điểm này là nơi phát sinh mâu thuẫn dẫn đến án mạng xảy ra vào ngày 19 tháng 8 năm 2015.
Khoảng 12 giờ 45, nhóm thanh niên địa phương gồm Nguyễn Việt Thắng, Phan Văn Dỉnh, Võ Minh Trí, Lê Văn Khang, Lê Văn Tèo.
Cùng hai thanh niên ở địa phương được mời nhậu tại đây.
Trong lúc nhậu, Võ Minh Trí và Nguyễn Việt Thắng có xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Nhưng được mọi người can ngăn nên tất cả cùng rời tiệc nhậu ra về.
Tuy nhiên Nguyễn Việt Thắng vẫn ôm hận trả thù nên lấy dao nhọn để chặn đường Võ Minh Trí nhưng không gặp.
Lúc ấy Phan Văn Dỉnh đi ngang qua Thắng, liền dùng dao đâm vào vai, làm Dỉnh bị thương.
Khoảng 30 phút sau, Võ Minh Trí về nhà lấy cây phản tìm Thắng để đuổi đánh.
Trong lúc rượt đuổi thì bị Thắng dùng dao đâm vào ngực trái làm Trí chết ngay tại chỗ.
Sau khi gây án, Nguyễn Việt Thắng sinh năm 1996, thường trú ấp An Quy.
Xã Đa Phước Hội, huyện Mỏ Cày Nam đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Những ngày ở trong tù, suy nghĩ lại hành vi tội ác của mình, Thắng mới cảm nhận sự sai lầm của bản thân nhưng đã quá muộn.
Còn đây là địa điểm xảy ra án mạng làm anh Phạm Văn Phương, 27 tuổi.
Trú tại ấp Phú Đăng, xã Ngãi Đăng, huyện Mỏ Cày Nam, tử vong vào ngày 13 tháng 8 năm 2015.
Do chạy xe ngược chiều suýt va chạm nhau, Phạm Văn Phường đã cự cãi, dẫn đến đánh nhau với Huỳnh Văn Phương.
Sinh năm 1990, thường trú xã Thành Thới A, huyện Mỏ Cày Nam.
Sau khi cả hai đều đã có uống rượu, Huỳnh Văn Phương đã lấy dao nhọn đâm chết anh Phạm Văn Phương.
Thì con chiếu con xuống con bắt là con gà đó, nhưng mà Phương cứ đánh con hoài à.
Thì con chỉ bị đánh hoài, con mới chỉ muốn dùng con dao để hăm dọa lại thôi.
Đặng cho đừng có đánh con nữa, mà không ngờ ba con vô đánh con nữa.
Rồi con mới chém đại mà lại không ngờ lại chết.
Nguyên nhân dẫn đến các vụ án mạng nêu trên đều là do người trong cuộc thiếu kiềm chế cảm xúc của bản thân, thiếu suy nghĩ.
Bên cạnh đó, văn hóa ứng xử của một bộ phận thanh niên không tốt, mang tính bạo lực nên dẫn đến những hậu quả đáng tiếc.
Ngoài ra, tác động của trò chơi trực tuyến hay còn gọi là game online và phim ảnh bạo lực.
Cũng là một trong những nguyên nhân làm gia tăng tội phạm giết người do nguyên nhân xã hội.
Vì vậy trong thời gian tới để nâng cao cái hiệu quả cái công tác phòng ngừa.
Hạn chế cái tội phạm giết người xảy ra.
Thì lực lượng công an phải phối hợp chặt với chỗ các ngành đoàn thể.
Tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật trong quần chúng nhân dân.
Để nâng cao cái ý thức trách nhiệm.
Rồi kịp thời phát hiện những mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Mâu thuẫn trong vấn đề tranh chấp, mâu thuẫn trong gia đình.
Để kịp thời giải quyết.
Tình trạng giết người do nguyên nhân xã hội đang gia tăng ở mức đáng báo động.
Để tạo ra sự chuyển biến mạnh mẽ trong công tác phòng chống tội phạm giết người.
Bên cạnh các biện pháp phòng ngừa của cơ quan công an.
Rất cần có sự vào cuộc quyết liệt từ chính quyền và các đoàn thể ở địa phương.
Thông qua việc củng cố nâng cao hiệu quả hoạt động của các tổ chức nòng cốt ở cơ sở.
Cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền về cách ứng xử, văn hóa nhường nhịn lẫn nhau.
Tránh xa những thói hư tật xấu như rượu chè, cờ bạc để hạn chế những mâu thuẫn dẫn đến án mạng.
Tiếp theo là những thông tin lực lượng công an bắt và khởi tố các đối tượng.
Mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy tại Bình Phước và Vĩnh Phúc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can đối với Đinh Thị Thanh, sinh năm 1964, trú tại xã Nam Viêm, thị xã Phúc Yên.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy. Trước đó tại xã Nam Viêm, thị xã Phúc Yên, Công an thị xã Phúc Yên.
Bắt quả tang Đinh Thị Thanh đang bán trái phép chất ma túy cho Nguyễn Văn Sửu, chú ở cùng xã, thu giữ một gói heroin.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Thanh, lực lượng công an phát hiện thu giữ 18 gói heroin.
Tiếp đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã ra lệnh khám xét khẩn cấp kiosk bán hàng của Thanh.
Ở phường Trung Trắc, thị xã Phúc Yên, thu giữ thêm 12 gói heroin.
Toàn bộ số heroin trên có tổng trọng lượng là 13,2671 gram.
Ngoài ra, cơ quan công an thu giữ gần 62 triệu đồng.
Hiện công an thị xã Phúc Yên đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Còn tại tỉnh Bình Phước, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an thị xã Đồng Xoài.
Bắt giữ đối tượng là Đặng Quốc Hưng, sinh năm 1992, chú thị xã Đồng Xoài.
Về hành vi tàng trữ trái phép ma túy đá.
Tại cơ quan công an, Hưng khai nhận vào khoảng 23 h ngày 18 tháng 8.
Hưng điện thoại cho đối tượng không rõ nhân thân, lai lịch, hẹn đến khu vực trạm điện.
Thuộc phường Tân Xuân, thị xã Đồng Xoài mua 2.200.000 đồng ma túy.
Sau đó Hưng đem về nhà nghỉ, chia nhỏ giấu trên giường thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đang tạm giữ đối tượng Đặng Quốc Hưng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Nữa, sinh năm 1987.
ngụ ấp 5 thị trấn Gành Hào về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Nữa khai nhận vào ngày năm tháng 8 năm 2015, khi đi qua đoạn đường.
Thuộc ấp Hòa 1, xã Long Điền, thấy anh Mai Thanh Thiết đỗ xe mô tô trước cửa nhà.
Nhưng quên không rút chìa khóa, Nữa liền nảy sinh ý định trộm cắp.
Sau khi trộm chiếc xe mô tô của anh Thiết thì Nữa chạy về tỉnh Kiên Giang.
Để tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt giữ. Được biết đối tượng Nữa đã có 3 tiền án.
Về tội trộm cắp tài sản, vừa mới ra tù được một tháng thì lại tiếp tục phạm tội.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa.
Trong các bản tin trước về việc hiện nay nhiều người dân của tỉnh Cà Mau đã mua giấy.
Chứng nhận bảo trì điện gia dụng của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên công nghệ Phát Minh.
Thế nhưng khi thiết bị hư hỏng thì họ lại không thể liên lạc và tìm được người chịu trách nhiệm.
Vậy tại sao nhiều người dân lại tin tưởng mua giấy chứng nhận do một người xa lạ mang đến bán?
Mà không cần kiểm chứng và các cơ quan chức năng của địa phương đã nói gì về vụ việc trên?
Tiếp tục là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Cà Mau.
Tiếp xúc với phóng viên ANTV, nhiều hộ dân ở xã Ngọc Chánh, huyện Đầm Dơi tỏ ra bức xúc.
Về các loại giấy chứng nhận bảo trì điện gia dụng của công ty Phát Minh.
Họ cho rằng trong giấy chứng nhận quy định rất cụ thể về quyền lợi khi thiết bị điện trong gia đình bị hư hỏng.
Thế nhưng khi có sự cố thì tất cả lại rơi vào im lặng.
Theo kết quả xác minh, hiện nay trên địa bàn huyện Đầm Dơi đã có gần 700 hộ gia đình mua giấy chứng nhận bảo trì như thế.
Ngoài ra người dân cho biết, sở dĩ họ tin tưởng mua giấy chứng nhận bảo trì điện gia dụng.
Một phần là do có cán bộ ấp dẫn đến và có giấy giới thiệu của chính quyền địa phương.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Ngọc Chánh cũng thẳng thắn nhìn nhận trách nhiệm trong vụ việc vừa qua.
Muốn làm cho lợi lợi cho dân nhưng rõ ràng công ty ma thì mình vô tình mà mình để làm cho dân mình bị thiệt hại thì cảm thấy.
Bản thân mình cảm thấy rất là áy náy và thấy trách nhiệm của mình như là có gì đó là chưa thật sự tốt với nhân dân.
Làm việc với công an huyện Đầm Dơi.
Trung tá Lê Thanh Trung, đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy cho biết.